Chú tại huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An. Nhóm này đã đe dọa khống chế bắt nạn nhân gọi điện cho người nhà đưa tiền đến chuộc người và hàng hóa.
Vào ngày 7 tháng 1, công an huyện Hưng Nguyên bắt giữ các đối tượng khi nhóm này đang đánh đập giữ người trái phép.
Tại khu vực khối 4 thị trấn Hưng Nguyên.
Được biết đây là ổ nhóm chuyên cho vay nặng lãi và đòi nợ thuê.
Vụ việc đang được điều tra mở rộng và truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắk vừa tạm giữ hình sự 3 đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Ba đối tượng gồm Ijunie Award cùng chú huyện Cư Mờ Ga, Rcam Y Xuân chú huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk.
Trong đó Y Duy có một tiền án về tội cướp giật tài sản, Y Xuân có một tiền án về tội trộm cắp và một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Trong quá trình thời gian chấp hành án phạt tù, Y Duy và Y Xuân quen nhau.
Các đối tượng khai nhận đi xe máy trên các tuyến đường liên xã thuộc huyện Cư Mờ Ga để cướp giật tài sản của những phụ nữ chạy xe một mình.
Bước đầu công an huyện Cư Mờ Ga đã làm rõ ba đối tượng gây ra ba vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Ngay giữa buổi trưa, hai đối tượng bịt mặt đột nhập vào nhà dân, dùng dao khống chế chủ nhà, dùng dây băng keo chó nạn nhân, sau đó cướp đi nhiều tài sản.
Vụ cướp với tính chất manh động.
Gây hoang mang nhân dân ở thành phố Cam Ranh của tỉnh Khánh Hòa.
Sau gần một tuần khẩn trương điều tra truy xét, công an thành phố Cam Ranh đã triệt phá thành công nhóm cướp táo tợn này.
Dù vụ cướp đã xảy ra mấy ngày, song người phụ nữ này vẫn còn hoang mang khi nhớ về khoảnh khắc mình bị cướp khống chế.
Trưa ngày 31 tháng 12, chị ở nhà một mình tại khu cư xá thuộc phường Cam Lợi, Cam Ranh thì bất ngờ có hai thanh niên bịt mặt xông vào, dùng dao khống chế.
Các đối tượng trói nạn nhân rồi cướp đi một sợi.
Dây chuyền và một nhẫn vàng. Mình không nghĩ là nó ban ngày nó.
Như thế luôn. Cho nên lúc đầu mình vô mình không nghĩ là không có ai đi qua đi lại, chỉ cần có người đi qua đi lại thôi là nó đã chạy. Nhưng mà thì hồi thì mình thực sự là quá khiếp. Thực sự là khi nó đi rồi là tay mình nó run, chân mình nó bước không có tới nữa. Đi rất là lâu mới tới được cái điện thoại, cái tay bấm lộn từ điện thoại này qua cái điện thoại, cái số người này nó qua số người kia. Mình nhìn lúc đó cái đồng hồ trên vách nó lại đứng, thành ra mình rất là hoảng loạn. Nhưng mà lúc đó thì sau đó là 5 phút sau, khoảng 10 phút sau là thấy công an tới rồi. Sau gần một tuần tập trung tối đa lực lượng để điều tra truy bắt, chiều tối ngày 6 tháng 1, Công an thành phố Cam Ranh đã bắt được hai nghi can gây án là Phạm Ngọc Châu, 25 tuổi, và Nguyễn Quốc Duy Thắng, 17 tuổi, đều trú tại địa phương.
Hai đối tượng khai nhận do cần tiền trả nợ nên bàn nhau đi cướp. Tài sản cướp được, các đối tượng bán được 7 triệu đồng. À, trước đó 2 ngày em xuống chợ mua con dao Thái Lan màu vàng. Em tính cướp nhà bà dưới kia nhưng mà nhà bẻ lại bữa đó là bẻ đi đâu á mà không có bẻ nhà, xong rồi tụi em đi lên lại trên chỗ xóm chơi, xong tình cờ đâu bè về đây bẻ về thì em thấy gì.
Cơ quan chức năng. Nhiều trang page Facebook hoặc tài khoản cá nhân Facebook đã đăng tải những nội dung thông tin xuyên tạc sai lệch.
Cơ quan quản lý Việt Nam đã liên tục gửi công văn email yêu cầu Facebook gỡ bỏ.
Tuy nhiên, Facebook đã liên tiếp chỉ hoãn kéo dài việc gỡ bỏ, thậm chí không gỡ bỏ với lý do nội.
Dung không vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng. Thứ hai, Facebook cho phép các tài khoản hoạt động giao.
Bán quảng cáo các sản phẩm dịch vụ bất hợp pháp. Nhiều sản phẩm dịch vụ trên thực tế bị pháp luật.
Việt Nam nghiêm cấm, song vẫn được quảng cáo tràn lan trên Facebook như buôn bán vũ khí, tiền giả, động.
Vật hoang dã, thậm chí là dịch vụ mại dâm. Facebook đã cho phép người dùng mua quảng cáo để phát tán.
Thông tin sai sự thật, bôi nhọ, nói xấu tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp, quảng cáo chính trị, gây.
Hưởng thiệt hại đến cá nhân, doanh nghiệp, cơ quan tổ chức. Thứ ba, việc những doanh nghiệp nước ngoài.
Như Facebook không đóng thuế đã tạo ra khoảng trống khiến nhà nước thất thu nguồn thuế đối với thuế nhà thầu.
Vừa thả nổi thị trường quảng cáo trực tuyến. Hiện Facebook thu hàng trăm triệu đô la Mỹ ở Việt Nam.
Với khoảng 900 máy chủ đặt ở tại nước ta. Hiện các cơ quan quản lý sẽ tiếp tục tập hợp các bằng chứng.
Vi phạm, đấu tranh yêu cầu Facebook tuân thủ pháp luật Việt Nam. Theo luật an ninh mạng đã chính thức.
Có hiệu lực, Facebook sẽ phải lưu trữ dữ liệu, đặt văn phòng đại diện hoặc chi nhánh tại Việt Nam. Đồng.
Thời sẽ áp dụng các biện pháp kỹ thuật cần thiết trong trường hợp Facebook không có động thái tích cực.
Tiếp theo bản tin, mời quý vị cùng đến với thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cẩm
Khê, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội hiếp dâm. Đối tượng Bùi.
Quốc Tuấn, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại xã Hiền Đa, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ. Và đối tượng Nguyễn.
Văn Trọng, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại xã Sương Thịnh, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ. Cũng phạm.
Tội hiếp dâm và phải nhận quyết định truy nã của công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ là đối tượng.
Nguyễn Tiến Vượng, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ. Tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế, quý vị nếu có.
Thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
069 23 22471 hoặc 069 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được.
Bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các.
Đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần.
Hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện. Trong phần cuối của bản tin là thông tin về dự báo thời tiết. Xin kính chào quý vị.
Và các bạn, thưa quý vị, từ ngày hôm qua với tác động của không khí lạnh tại Bắc Bộ, thời tiết chuyển sang.
Trạng thái nhiều mây hơn, nhiệt độ giảm, mưa xuất hiện nhiều nơi. Trạng thái thời tiết như này được.
Nhận định là sẽ còn kéo dài đến sáng ngày mai. Tại khu vực phía Tây Bắc thì sau đó từ ngày 11 và ngày 12.
Chỉ còn có mưa rào nhẹ giải rác và trời rét. Mức nhiệt ngày đêm phổ biến ở mức là từ 15 đến 25 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ từ trưa chiều ngày mai, toàn khu vực nằm trong khối không khí lạnh có cường độ.
Ổn định, sau đó suy yếu dần. Thời tiết quay trở lại trạng thái ít mưa, khô ráo hơn với nhiệt độ tăng.
Dần. Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới sẽ vào khoảng từ 22 đến 25 độ. Thời tiết nhìn chung là sẽ thuận.
Lợi hơn cho các hoạt động ngoài trời và lưu thông của người dân. Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Gió đông bắc kết hợp với địa hình mang đến những cơn mưa nhỏ rải rác sẽ chỉ còn kéo dài đến nốt.
Ngày hôm nay, lượng mưa cũng không nhiều. Trong 3 ngày tới, trời tiếp tục có mưa, có mưa rào và dông.
Vài nơi, nhiệt độ ngày đêm là từ 17 đến 27 độ, trời rét. Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày.
Tới mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi, thời tiết khá tốt, thuận lợi cho các hoạt động dân sinh, sản.
Xuất nông nghiệp của người dân từ nay cho đến tận cuối tuần, nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh vùng cao của Tây Nguyên, thời tiết vẫn tiếp tục ổn định, trời vẫn nắng nhiều, không.
Mưa, nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ. Trong khi đó về đêm và sáng trời mát khi nhiệt độ hạ xuống.
Ở ngưỡng là từ 20 đến 23 độ. Lui xuống phía Nam, Nam Bộ trong thời kỳ từ 3 đến 5 ngày tới với trạng thái.
Nắng nhiều không mưa, nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 33 độ. Riêng các tỉnh miền Đông của Nam Bộ.
Một vài điểm sẽ lên ngưỡng là 34 độ, nắng gắt vào khoảng thời gian giữa trưa và đầu giờ chiều.
Online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt.